xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo
Để xây dựng điểm đến an toàn cho nhân dân và du khách, lực lượng công an đã quyết liệt triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Mở nhiều đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội trên địa bàn thành phố.
Đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Công an thành phố cũng đã chủ động phối hợp với các đơn vị địa phương xây dựng các kế hoạch.
Và để mà phòng ngừa đấu tranh với các nhóm đối tượng trộm cắp, cướp giật ở các địa phương khác.
Đến địa bàn mỗi khi trên thành phố tổ chức các sự kiện lễ hội.
Bên cạnh đó thì công an thành phố cũng đã tăng cường công tác quản lý cư trú, quản lý ngành nghề.
Kinh doanh có điều kiện và hướng dẫn tuyên truyền và kiểm tra việc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Để các lễ hội diễn ra được an toàn tuyệt đối.
Khi mà tổ chức các lễ hội văn hóa du lịch trên địa bàn thành phố.
Thì luôn có một lượng khách.
Lớn và các phương tiện đến địa bàn thành phố. Do vậy, công an thành phố luôn xây dựng các phương án phân luồng.
Và kiểm tra tuần soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh những vùng kinh tế trọng điểm có tiềm năng được chú trọng phát triển kinh tế.
Trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa vẫn còn nhiều xã thuộc vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Và miền núi đang gặp nhiều khó khăn.
Tỷ lệ hộ nghèo chiếm 3,2 dân số và hộ cận nghèo chiếm 4,8 dân số.
Điều này khiến cho các tệ nạn, hủ tục mê tín dị đoan tiếp tục manh nha.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự.
Bài toán xóa đói giảm nghèo, phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm tệ nạn xã hội.
Để mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của cấp ủy chính quyền các cấp tỉnh Khánh Hòa.
Riêng với lực lượng công an, việc triển khai chủ trương xây dựng công an xã.
Thị trấn chính quy cho những nơi vùng sâu vùng xa đã giải quyết phần nào bài toán khó này.
Không chỉ tạo ra những diện mạo mới của nhiều tín hiệu tích cực về an ninh trật tự tại cơ sở.
Mà còn tạo ra sự chuyển biến về mặt nhận thức, nâng cao chất lượng và hiệu quả công tác Đảng.
Công tác chuyên môn và công tác xây dựng lực lượng chính quy tinh nhuệ. Thì mặc dù mỗi mô hình tổ chức tự quản về an ninh trật tự ở các địa phương.
Có cái cách làm khác nhau, có cái nội dung, hình thức khác nhau.
Nhưng đều tập trung giải quyết những yêu cầu của nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Góp phần tập hợp, thu hút đông đảo cán bộ và nhân dân tham gia tuyên truyền.
Phát hiện tố giác phòng chống tội phạm, phát huy ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ, tự hòa giải ngay từ cơ sở.
Ngày 28 tháng 1 năm 2000.
Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 09, nghị quyết Trung ương về xây dựng phát triển tỉnh Khánh Hòa đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045, với mục tiêu phấn đấu xây dựng tỉnh Khánh Hòa đến năm 2030 là thành phố trực thuộc Trung ương.
Đến năm 2045 là đô thị thông minh bền vững, bản sắc ngang tầm khu vực châu Á.
Là hình mẫu của sự gắn kết giữa phát triển kinh tế xã hội với bảo đảm quốc phòng an ninh.
Nhằm góp phần triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã chủ động nắm tình hình.
Kịp thời tham mưu đề xuất Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành chỉ thị, chương trình, kế hoạch.
Chỉ đạo công tác phối hợp với các ban ngành đoàn thể địa phương trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế.
Các mục tiêu trọng điểm, các sự kiện chính trị quan trọng, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Lực lượng công an Khánh Hòa là người sẽ phối hợp tốt với các lực lượng như là quân đội, biên phòng và hệ thống mặt trận, các cái tổ chức đoàn thể chính trị.
Và cũng đã phát động cái phong trào bảo vệ.
An ninh Tổ quốc trong quần chúng và lực lượng công an Khánh Hòa là đội ngũ sâu sát gắn liền với thực tiễn trong quá trình phát triển.
Nhất là trong cái giai đoạn hiện nay, Khánh Hòa đang tăng tốc phát triển theo hướng đô thị hóa và kêu gọi xúc tiến nhiều nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Và chính như vậy thì lực lượng công an phải là lực lượng mà nắm chắc được các cái thành phần và phát hiện những cái sai trái.
Để có thể chấn chỉnh ngay trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Có thể thấy, với lợi thế chiến lược, tỉnh Khánh Hòa có thể tận dụng tiềm năng để phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh theo mô hình liên kết vùng.
Điều này cũng đặt ra những thách thức to lớn trong công tác giữ vững an ninh quốc phòng.
Trước chiến lược diễn biến hòa bình đặc biệt là bảo vệ an toàn cho các tuyến vận tải quốc tế về hàng hải, hàng không.
Bảo vệ các cơ sở kinh tế trọng điểm.
Như sân bay, bến cảng, các khu công nghiệp và các tuyến đường vận tải trên bộ kết nối liên vùng đi qua địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Đứng trước cơ hội sẽ luôn là thử thách.
Vậy nhưng trước những khó khăn áp lực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn tỉnh.
Lại chính là điều kiện, môi trường để lực lượng công an Khánh Hòa nỗ lực rèn luyện phấn đấu.
Quyết tâm hoàn thành mọi yêu cầu nhiệm vụ chính trị đặt ra.
Góp phần tạo môi trường ổn định.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, nâng cao đời sống của nhân dân. Để tiếp tục nâng cao hiệu quả công.
đồng tình nâng cao đời sống của nhân dân
Bảo đảm không để bị động bất ngờ.
Giải quyết ổn định các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Tiếp tục tham mưu và tổ chức triển khai hiệu quả đề án 06.
Tập trung phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Đẩy mạnh triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Triển khai phần mềm nghiệp vụ cơ bản và phần mềm điều tra hình sự.
Giúp lực lượng công an chuyển đổi trạng thái từ truyền thống sang hiện đại.
Từ thủ công sang điện tử, góp phần khẳng định ngày càng rõ nét hơn về chủ trương lộ.
Và năng lực, trình độ, hiệu quả nắm bắt, ứng dụng thành tựu.
Xu thế phát triển của khoa học công nghệ trong thời đại mới.
Thực hiện số hóa, chuyển đổi số trong lực lượng Công an Nhân dân.
Thưa quý vị khán giả, nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Được coi là tiền đề căn bản cho công tác công an.
Và công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đây cũng chính là khẩu hiệu hành động của toàn lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa.
Trong năm 2023 và những năm tiếp theo.
Hy vọng rằng những truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Sẽ luôn được kế thừa và phát huy cao hơn nữa.
Để xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Chương trình Nghị quyết 12 tuần này cũng xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.